Thưa quý vị, hiện nay thành phố Hà Nội có gần 27.760 ha rừng và đất lâm nghiệp.
Diện tích có rừng hơn 20.000 ha, được phân bổ tại 7 huyện, thị xã.
Nằm ở phía nam thủ đô, Mỹ Đức là một trong những địa phương có diện tích rừng lớn của thành phố.
Với hơn 4.000 hectare.
Trong những năm qua, huyện Mỹ Đức đã và đang tập trung bảo vệ, phát triển rừng.
Qua đó góp phần tích cực vào việc điều hòa khí hậu, phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như bảo tồn đa dạng sinh học và tạo nguồn sinh kế cho người dân.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Rừng đặc dụng Hương Sơn, Hà Nội là khu cảnh quan du lịch nổi tiếng quốc gia và quốc tế.
Với diện tích hơn 4.000 ha, nằm trên địa bàn 4 xã thuộc huyện Mỹ Đức.
Rừng đặc dụng Hương Sơn gắn liền với quần thể di tích.
Lịch sử chùa Hương nổi tiếng.
Thắng cảnh du lịch này hàng năm đón khoảng 1,5 triệu lượt khách trong và ngoài nước tới tham quan.
Do vậy, áp lực xâm hại đến tài nguyên rừng là rất lớn và nguy cơ tiềm ẩn cháy rừng cũng rất cao.
Chính vì điều đó nên lãnh đạo cùng Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội.
Chỉ đạo lực lượng bảo vệ rừng, cán bộ kỹ thuật phụ trách luôn luôn tăng cường.
Chủ động công tác kiểm tra, kiểm soát, đồng thời triển khai những kế hoạch.
Hướng tới phát triển lâm nghiệp bền vững trong tương lai.
Rừng ở trên địa bàn huyện Mỹ Đức thì nó có một cái đặc điểm rất quan trọng.
Bởi lẽ là nó không chỉ là giữ cho cái sinh thái cho thủ đô và nó còn giúp cho để thực hiện các cái việc tổ chức cái du lịch ở trên địa bàn.
Và chính vì vậy cho nên là rừng ở Mỹ Đức thì được gọi là rừng đặc dụng.
Do vậy nên là cái yếu tố liên quan đến cái phát triển kinh tế.
Và hỗ trợ cái đời sống của người dân thì nó thể hiện rất rõ.
Hiện nay thì để đảm bảo tốt cái rừng đặc dụng thì chúng tôi việc đầu tiên là đầu hàng năm.
Mới là chúng tôi cho ký hợp đồng, ký cam kết với lại các hộ sinh sống trong rừng.
Và 23 thôn bản ở quanh rừng.
Hiện nay là đặc thù ở Chùa Hương là nó có cái lễ hội kéo dài 3-4 năm.
Bốn tháng đầu năm cho nên là cái lượng khách vào rừng rất là lớn.
Cho nên là chúng tôi đã tranh thủ.
Ký cái cam kết với hơn 300 hộ.
Cho nên cái việc bảo vệ rừng là tốt.
Trong nhiều năm vừa rồi là không để xảy ra cháy rừng.
Ông Vương Ngọc Kiện tham gia gắn bó với công tác bảo vệ rừng Hương Sơn.
Ngay từ những ngày đầu thành lập Ban Quản lý rừng, tới nay cũng đã được 21 năm.
Công việc hàng ngày của ông và những cán bộ khác trong ban quản lý.
Là tham gia công tác bảo vệ rừng, tuần tra, kiểm soát tất cả các khu vực trong phạm vi được giao.
Ông chia sẻ.
Trong hơn 20 năm gắn bó với nghề, làm việc dưới tán rừng Hương Sơn.
Đã không ít những lần ông và các cán bộ đã xử lý những trường hợp cố tình phá hoại rừng.
Thậm chí nhiều lần còn bị chính những đối tượng vi phạm đó đe dọa.
Nhưng không vì thế mà các cán bộ nơi đây nản lòng.
Họ vẫn kiên trì với công việc hàng ngày, tuyên truyền và thuyết phục người dân cùng nhau bảo vệ rừng.
Cái kỷ niệm những ban đầu mà thành lập rừng ấy, thành lập ban quản lý rừng ấy, thế thì chúng tôi là.
Bắt tất cả các trường hợp mà vào rừng hái củi đốt than.
Thì cũng đã có những đối tượng mà họ đe dọa.
Thậm chí cái tường bao nhà tôi họ đã tập trung đêm, họ buộc dây, họ kéo đổ mất hàng mấy mét.
Thế nhưng mà mình không thế mà mình nản lòng cả.
Đấy, mình biết đối tượng thì mình chỉ làm công tác.
Đến nói bây giờ tôi bảo vệ rừng đây là giữ cái màu xanh.
Đấy, cho nhân loại, cho gia đình các ông.
Thế từ đó là mọi người cũng hiểu rõ cái việc đó.
Thì kể cả những đối tượng mà đầu gấu.
Hoặc những đối tượng.
Mà mình cứ gọi là lâm tặc đấy, chuyên môn hành nghề phá rừng đấy.
Chúng tôi đến nhiều lần vận động, tuyên truyền, thuyết phục.
Đấy, thế và cũng trao đổi với địa phương, cố gắng tạo quan điều kiện.
Kiện làm cho họ, chuyển đổi cái nghề nghiệp cho họ.
Thì từ đó đến nay là người ta lại ý thức rất tốt.
Bên cạnh việc tuyên truyền giáo dục ý thức cho người dân trong việc bảo vệ rừng.
Lãnh đạo huyện Mỹ Đức cùng với ban quản lý cũng định hướng khai thác nguồn lợi từ rừng.
Gắn liền với phát triển rừng bền vững, không có hành vi phá hoại rừng.
Tận dụng hai loại cây đặc sản nổi tiếng vùng Hương Sơn, đó là rau sắng và mơ.
Gia đình anh Đồng Văn Khiêm và gia đình ông Lê Văn Sải là những hộ tích cực tham gia trồng.
Nhân giống cây có giá trị kinh tế dưới tán rừng.
Nhờ việc trồng rau sắng, cây mơ kết hợp với một số loại cây ăn quả khác.
Đã giúp bảo đảm kinh tế gia đình và đem về thu nhập bình quân từ 4 đến 5 triệu đồng một tháng.
Hiện nay, khu vực thung chùa của Hương Sơn đã mở rộng được 10 hectare rau sắng.
Trong đó có 2 hectare do Ban Quản lý rừng đặc dụng Hương Sơn hỗ trợ.
Theo chương trình kết hợp bảo tồn và phát triển kinh tế dưới tán rừng.
hiện nay khu vực thung chùa của hương sơn đã mở rộng được mười hectare do ban quản lý rừng đặc dụng hương sơn hỗ trợ theo chương trình kết hợp với một số loại cây ăn quả khác
hiện nay khu vực thung chùa của hương sơn đã mở rộng được mười hectare do ban quản lý rừng đặc dụng hương sơn hỗ trợ theo chương trình kết hợp bảo tồn và phát triển kết hợp với một số loại cây ăn quả khác
hương sơn đã mở rộng được mười hectare do ban quản lý rừng đặc dụng hương sơn hỗ trợ theo chương trình kết hợp với một số loại cây ăn quả khác